Ba thanh niên gồm Lý Đại Kiểm, Hồ Thái Ngân và Vương Minh Hưng là ba trong số 5 thành viên trong nhóm côn đồ đập phá xe ô tô và tấn công tài xế ngay giữa đường vào chiều ngày 8 tháng 3 đã bị truy bắt thành công.
Sau khi ăn nhậu, Kiểm điều khiển xe máy đi ngược chiều rồi lấn vào làn đường dành cho xe ô tô.
Khi tài xế ô tô bóp còi thì Kiểm đã chửi bới rồi gọi thêm bốn thanh niên khác cầm hung khí đuổi theo xe ô tô để đánh tài xế dằn mặt.
Nhóm này cầm hung khí hung hãn đập phá cửa chiếc xe tải rồi leo lên cabin tấn công tài xế.
Do không mở được cửa xe ô tô, nhóm này đã bỏ đi. Rất may tài xế không bị thương và chiếc xe ô tô thì bị hư hỏng.